Cơ quan điều tra phát thi thông báo truy tìm các đối tượng có liên quan đến vụ án mạng làm một người chết xảy ra vào ngày 13 tháng 9 tại khu phố 4, phường Mỹ Phước, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương. Vào ngày hôm nay, ba nghi can chính trong vụ án trên đã đến công an tỉnh Bình Dương đầu thú. Cơ quan công an đang tạm giữ ba đối tượng gồm Bùi Minh Đấu, Trương Văn Kỳ và Trần Ngọc Cầm để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào tối ngày 13 tháng 9 tại khu phố 4 phường Mỹ Phước xảy ra một vụ đánh nhau.
Hậu quả làm anh Nguyễn Trí Đại chú tại huyện Tân Châu, tỉnh An Giang tử vong.
Qua công tác khám nghiệm hiện trường và lời khai của nhân chứng.
Cơ quan điều tra xác định có 4 đối tượng nghi vấn liên quan đến vụ án này.
Đến nay mới có 3 đối tượng đến cơ quan công an đầu thú.
Riêng đối tượng Trần Văn Bênh, chú tại tỉnh Sóc Trăng vẫn đang lẩn trốn.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Bình Dương thông tin đến các cơ quan tổ chức.
Người dân biết và nhanh chóng trình báo cơ quan công an nơi gần nhất.
hoặc liên hệ điều tra viên trần tấn thành theo số điện thoại chín trăm bốn mươi chín một trăm mười ba một trăm mười một
hoặc điều tra viên lê xuân sang số điện thoại chín trăm tám mươi chín chín trăm năm mươi một bảy trăm chín mươi năm
Địa chỉ Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương, số 615 Đại lộ Bình Dương, khi phát hiện đối tượng Trần Văn Bênh để hỗ trợ phối hợp điều tra xử lý. Sáng nay, tại khu vực bán đảo Đình Vũ, quận Hải An, thành phố Hải Phòng, trước sự chứng kiến của đại diện Hiệp hội Thuốc lá Việt Nam, Sở Tài chính và Ban chỉ đạo 389 thành phố Hải Phòng, Hội đồng tiêu hủy tang vật Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã tiến hành tiêu hủy 67.500 bao thuốc lá điếu nhập lậu mang nhãn hiệu SC do Hàn Quốc sản xuất. Số thuốc lá điếu nhập lậu bị tiêu hủy đợt này là tang vật do lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 phát hiện và thu giữ trên chiếc xuồng cao tốc không.

Theo đúng quy định của pháp luật, bảo vệ quyền lợi sức khỏe của người tiêu dùng, quyền và lợi ích hợp pháp của các tổ chức sản xuất kinh doanh chân chính.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi tin nhanh của chúng tôi. Xin kính chào tạm biệt.